Phải đeo khẩu trang trong không gian kín công cộng. Ông cũng huy động cả quân đội hỗ trợ chống dịch. Mới đây, tuyên bố của Pfizer cho biết thuốc viên kháng virus SARS-CoV-2 của họ vẫn đạt hiệu quả gần 90% trong việc ngăn ngừa nhập viện và tử vong ở những bệnh nhân COVID-19 có nguy cơ cao.
Đồng thời, dữ liệu phòng thí nghiệm tiền đây chỉ ra rằng thuốc vẫn giữ được hiệu quả chống lại biến thể Omicron lây lan nhanh.
Hồi tháng trước, hãng dược Mỹ tuyên bố thuốc viên COVID-19 của họ có hiệu quả khoảng 89% trong việc ngăn ngừa nhập viện hoặc tử vong.
Khi so sánh với giả dược dựa trên kết.
thuốc viên covid mười chín có hiệu quả nghiên cứu tạm thời trên một hai trăm linh người
Dữ liệu được công bố ngày 14 tháng 12, bao gồm thêm 1.000 người khác.
Không ai trong thử nghiệm điều trị bằng thuốc viên của Pfizer tử vong so với 12 trường hợp tử vong ở những người nhận giả dược.
Thuốc của Pfizer được dùng cùng với Ritonavir kháng virus cũ hơn, cứ 12 giờ dùng một lần trong 5 ngày, bắt đầu ngay sau khi xuất hiện các triệu chứng COVID-19.
Nếu được phép, thuốc sẽ được bán với tên Paxlovid.
Pfizer cũng công bố.
Dữ liệu ban đầu từ thử nghiệm lâm sàng thứ hai cho thấy thuốc làm giảm tỷ lệ nhập viện 70% ở 600 người trưởng thành có nguy cơ trung bình.
Dustin cho biết, ông hy vọng thuốc sẽ sớm được Cục Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Mỹ cùng các cơ quan quản lý khác cấp phép sử dụng cho những người có nguy cơ cao.
Hiện chưa có phương pháp điều trị kháng virus SARS-CoV-2 đường uống nào được cấp phép tại Mỹ.